Phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, khiến 3 người bị thương. Vào lúc gần 12 giờ trưa nay, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra từ căn nhà. Khi tới hiện trường, người dân phát hiện hai vợ chồng chủ nhà cùng con trai trên 10 tuổi bị thương nên đưa đi cấp cứu. Vụ nổ khiến nhiều vật dụng bên trong căn nhà bị hư hỏng. Người dân cho biết ngôi nhà này đã nhiều năm không có người ở, khoảng nửa năm có một gia đình dọn đến sinh sống hành nghề thu mua phế liệu. Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân ban đầu nghi là do nổ khí ga. Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối tượng Bùi Văn Chế Thanh, trú tại huyện Cái Bè về tội cướp giật tài sản. Do không có tiền tiêu xài, Thanh đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản của người đi đường. Thanh điều khiển xe mô tô chạy lòng vòng trên các tuyến đường, phát hiện những người phụ nữ đi một mình có đeo nữ trang thì thực hiện hành vi cướp giật tài sản rồi tẩu thoát. Trong tháng 8, Thanh đã thực hiện 3 vụ cướp giật dây chuyền trên địa bàn thị xã Cai Lậy và huyện Cai Lậy. Được biết, Bùi Văn Chế Thanh đã có một tiền sự về hành vi đánh bạc. Đồn biên phòng Vĩnh Hải, Bộ đội Biên phòng Ninh Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Trước đó tại khu vực neo đậu tàu thuyền thuộc Vịnh Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Tổ tuần tra kiểm tra và bắt quả tang tàu cá do ông Phạm Đại Đức làm thuyền trưởng.
Đang tàng trữ trái phép 1,5 kg vật liệu nổ là vật liệu nổ công nghiệp thường được dùng để phá đá mở đường.
Qua đấu tranh, Phạm Đại Đức đã thừa nhận dùng vật liệu nổ để khai thác thủy sản.